Sáng nay ngày 12 tháng 5, ông Trương Quốc Cường, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế cùng 13 bị cáo hầu tòa liên quan đến vụ án mua bán thuốc giả.
Bốn bị cáo bị truy tố, xét xử về các tội danh buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trước đó, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường cùng hai bị can là Nguyễn Việt Hùng, cựu Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Và Lê Đình Thanh, cựu công chức Cục Hải quan tp Hcm bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Hai bị can Phạm Hồng Châu, cựu trưởng phòng đăng ký thuốc Cục Quản lý Dược Bộ Y tế và Nguyễn Thị Thu Thủy, cựu phó trưởng phòng quản lý giá thuốc Cục Quản lý Dược của Bộ Y tế.
Bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Chín bị can trong đó có Nguyễn Minh Hùng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc công ty VN Phạc Ma bị truy tố về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Trong vụ án này, Viện Kiểm sát xác định ông Trương Quốc Cường, khi đó là Cục trưởng Cục Quản lý Dược, Phó Chủ tịch Thường trực.
Được Chủ tịch ủy quyền điều hành hội đồng xét duyệt thuốc đã thực hiện không đúng, không đầy đủ trách nhiệm được giao.
Bị can Cường đã thiếu giám sát, kiểm tra, kiểm soát hoạt động của nhóm chuyên gia thẩm định và bộ phận thường trực đăng ký thuốc.
Đồng ý xét duyệt cấp số đăng ký thuốc trong khi hồ sơ không đủ điều kiện cấp dẫn đến hậu quả là 6 trên 7 loại thuốc giả nhãn mark Health.
Được nhập khẩu và tiêu thụ tại Việt Nam với trị giá là hơn 148 tỷ đồng.
Thưa quý vị, thời gian qua trên cả nước đã xảy ra rất nhiều những vụ cháy.
Không chỉ gây thiệt hại lớn về tài sản.

Xin lỗi quý vị, Công an quận Nam Từ Liêm mới đây đã tạm giữ hình sự 10 đối tượng mua bán vé khai mạc SEA Games 31.
Đối tượng Lê Hữu Thành, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đây là một trong 10 đối tượng bị tạm giữ sáng nay khi đang có hành vi thu mua số lượng lớn vé tham dự khai mạc SEA Games 31.

Số vé này em mua sáng hôm nay ạ, tổng cộng em mua được khoảng mấy chục vé.
Ví dụ khán đài A thì em mua khoảng độ triệu hơn 1 triệu một cặp.
Khán đài CD thì em mua khoảng
Thì em sẽ bán vé, bán giá là cao hơn khoảng 200.000, lãi khoảng 200.000 em bán.
10 người này đến từ nhiều.
mười người này đến từ nhiều nơi
Hải Phòng, tỉnh Lạng Sơn, tỉnh Vĩnh Phúc.
Theo lời khai tại cơ quan công an, tất cả các đối tượng đều đến từ sớm, tập trung tại các cung đường.
Bao quanh sân vận động Mỹ Đình để mua và bán vé khai mạc tham dự SEA Games.
Dù các vé này chỉ dành cho khách mời với giá từ 300.000 đồng.
Nhóm chị có 4 người đi từ Hải Phòng, đi từ 6.
Giờ sáng. Hôm nay bọn chị đến Mỹ Đình thì bọn chị đi buôn vé.
Mua xong rồi 300 một đôi thì bán 350.
Vé gì chị cũng bán.
Từ bé lên đến to.
Biết là buôn bán vé mời là sai.
Thôi cứ mua vụng mua trộm để bán vậy.
Em biết là cái ý thức này của em là em sai.
Chỉ vì cái cuộc sống mưu sinh nuôi sống bản thân gia đình với các con thôi.
Em ra đường em bán em lãi được 50, 100 nghìn thì về chỉ để nuôi con cái trong gia đình thôi.
Theo cơ quan công an cho biết, các đối tượng này có hành vi mua bán vé sự kiện rất chuyên nghiệp.
Thường hoạt động khi có bất kỳ sự kiện nào diễn ra.
Đặc biệt sự kiện thu hút người dân đến xem.
Như các giải bóng đá, đại hội thể thao Đông Nam Á, chương trình nghệ thuật.
Trong vụ việc này, cơ quan công an đã kịp thời phát hiện.
Thu giữ gần 40 vé xem khai mạc SEA Games và 34 vé xem trận bán kết bóng đá của đại hội.
Đối với các trường hợp mà phe vé như thế này.
Thì cũng có thể là người ta làm giả những cái vé bằng cách scan in màu.
Đấy thì cái hành vi đấy thì sẽ được làm rõ và được xử lý theo quy định khuyến cáo.
Đối với lại tất cả những người.
Có cái nhu cầu mà xem các cái sự kiện ở sân vận động thì phải kiểm tra và mua vé chính ngạch, không nên mua của những đối tượng phe vé, tránh thiệt hại về cá nhân. Chỉ còn ít giờ nữa sẽ diễn ra khai mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
Việc kịp thời phát hiện và xử lý các đối tượng có hành vi gây mất an ninh trật tự.
Phe vé như thế này đã thể hiện tinh thần quyết tâm cao của lực lượng công an.
Trong công tác đảm bảo an toàn cho đại hội.
Hiện vụ việc đang được công an quận Nam Từ Liêm tiếp tục điều tra, làm rõ.
Kính thưa quý vị, sáng nay ngày 12 tháng 5, một vụ cháy đã xảy ra.
Tại căn nhà số 40/20 Võ Văn Kiệt, phường Cầu Kho, quận 1, tp Hcm.
Căn nhà này nằm sâu trong hẻm khiến cho lực lượng chức năng.
Phải nối hàng chục mét đường ống dẫn nước mới tiếp cận được đám cháy.
Khoảng 8 giờ 45 phút sáng, người dân phát hiện đám cháy từ nơi chứa đồ dụng cũ.
Trên sân thượng của căn nhà đã nhanh chóng gọi điện báo cho cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời sử dụng bình chữa cháy của gia đình qua hỗ trợ.
Tuy nhiên, đám cháy phát triển nhanh khi các nhà dân xung quanh lo sợ cháy lan.
Đã vội vàng thu gom tài sản và dục người thân của mình chạy ra ngoài.
Ngôi nhà xảy ra vụ cháy gồm một trệt ba lầu nằm trong hẻm nhỏ hẹp.
Nên xe chữa cháy chuyên dụng không thể nào vào được.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã phải nối đường vòi từ ngoài đường lớn để tiếp cận đám cháy.
Ngoài ra, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã trèo lên sân thượng, tiếp cận nguồn gốc ngọn lửa.
Và khống chế ngăn không cho cháy lan xuống các tầng dưới và nhà dân lân cận.
Cảnh sát đã huy động 9 xe chữa cháy, 54 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Sau 45 phút, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn.
Vào lúc 13 h ngày 12 tháng 5, Phan Văn Nam, sinh năm 1979, trú ở phường Hiệp Thành.
Quận 12, thành phố Hồ Chí Minh, đối tượng dùng xe cán chết người tại khu vực bờ kè.
Trên đường Phạm Văn Đồng thuộc khu phố 5, phường Bình Hưng, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Vào sáng ngày 12 tháng 5 và đã đến đầu thú tại công an thành phố Phan Thiết.
Tại cơ quan công an, đối tượng Phan Văn Nam khai nhận vào khoảng 0 giờ 10 phút ngày 12 tháng 5.
Đối tượng điều khiển xe ô tô hiệu Mercedes 5 chỗ, biển kiểm soát 30F 168.
Chở trên xe hai người chạy vượt qua một nhóm thanh niên vừa nhậu xong.
Đang đi qua đường và có nguy cơ xảy ra va chạm.
Xe ô tô của Nam dừng lại trước một quán khu vực bờ kè để vào nhậu.
Lúc này, một nhóm thanh niên 5 người, trong đó có anh Hà Xuân Hải.
sinh năm 1979, trú tại khu phố 3, phường Đức Thắng, thành phố Phan Thiết đuổi theo và xông vào đánh nhóm của Nam.
Sau đó Nam lên xe ô tô điều khiển xe quay đầu nhiều vòng, tấn công vào nhóm người của Hải.
Hậu quả xe của Nam cán qua người Hà Xuân Hải gây thương tích nặng và tử vong ngay sau đó.
Dù đã được người dân đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Thuận.
Phối hợp cùng công an thành phố Phan Thiết đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi, thu thập lời khai chứng cứ để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Sau thời gian tích cực điều tra, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra.
Và đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp và đề nghị truy tố hai bị can.
Là Nguyễn Thế Lượng 37 tuổi và Phan Văn Nam 33 tuổi.
Cả hai đều trú tại tỉnh Đồng Nai về tội trộm cắp tài sản.
Theo kết luận điều tra, Lượng và Nam là hai đối tượng không nghề nghiệp.
Để có tiền tiêu xài, rạng sáng 11 tháng 1, chúng đã đến khu vực đang thi công cầu Xuân Hiệp 2.
Tại xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai, thuộc dự án cao tốc Phan Thiết Dầu Giây.
Cậy phá 12 gối cầu, trộm cắp được 8 miếng thớ sắt phía trên, 3 miếng thớ giữa của gối cầu.
Và trộm cắp hoàn chỉnh bốn gối cầu trị giá tài sản gần 300 triệu đồng.
Rồi mang bán được 3,9 triệu đồng tiêu xài cá nhân.
Vào cuộc điều tra, công an xác định Lượng và Nam là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ.
Công an xã Hòa Tân, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa phát hiện và bắt giữ hai đối tượng.
Có hành vi mua bán tàn trữ thuốc lá điếu nhập lậu.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Phan Thị Thúy, sinh năm 1979, ngụ xã Hòa Tân, huyện Châu Thành.
Và Trần Thanh Liêm, sinh năm 1967, ngụ phường 1, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Có hành vi mua bán tàn trữ thuốc lá điếu nhập lậu với số lượng 353.
Trước đó qua công tác nắm tình hình, công an xã Hòa Tân phát hiện Trần Thanh Liêm đến nhà của Phan Thị Thúy.
thuộc ấp Hòa Bình, xã Hòa Tân, huyện Châu Thành để giao thuốc lá điếu nhập lậu.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đều thừa nhận đã có hành vi mua bán tàn trữ thuốc lá điếu nhập lậu.
Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang cho biết, qua công tác tuần tra kiểm soát trên tuyến sông Tiền.
Thuộc đoạn địa bàn ấp Thới Bình, xã Thới Sơn, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Đã phát hiện và bắt giữ hai phương tiện khai thác cát trái phép từ lòng sông.
Hai phương tiện thủy nội địa không có biển số đang thực hiện hành vi khai thác cát trái phép.
Từ lòng sông do Nguyễn Ngọc Đức, sinh năm 1992, của ấp Phú Tân, xã Phú Túc, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Và Phạm Văn Rực, sinh năm 1993, ngụ ấp 7 xã Tân Lợi Thạnh, huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre điều khiển.
Qua đo đạc, lực lượng làm nhiệm vụ xác định khối lượng cát khai thác trái phép.
Trên hai phương tiện khoảng 24 mét khối. Đồng thời người điều khiển và những người đi trên hai phương tiện.
Không xuất trình được bằng lái, giấy tờ phương tiện hay giấy phép khai thác.
Được cơ quan nhà nước có thẩm quyền phê duyệt.
Công an thành phố Mỹ Tho đã tạm giữ toàn bộ tăng vật phương tiện vi phạm.
Để điều tra làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.